Ngoài dịch tay chân miệng, bệnh đậu mùa khỉ hay đại dịch thì vẫn còn có rất nhiều loại virus.
Vẫn đang âm thầm tồn tại và là nguyên nhân khiến nhiều người tử vong.
Theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, bệnh dại phổ biến trên toàn thế giới.
Mỗi năm có trên 10 triệu người bị súc vật dại hoặc nghi dại cắn.
Phải được điều trị dự phòng bằng vaccine dại.
Khoảng 60.000 đến 70.000 người tử vong vì căn bệnh này.
Chủ yếu được báo cáo ở các nước thuộc vùng nhiệt đới.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, ở các nước Đông Nam Á.
Hàng năm tỷ lệ chết vì bệnh dại chiếm 80% trên toàn thế giới.
Từ năm 2004 đến nay, bệnh dại tăng lên rõ rệt ở các nước thuộc khu vực.
Trong đó có Việt Nam.
Bệnh dại là bệnh lây nhiễm qua dịch tiết chứa virus dại rhabdovirus.
Thuộc họ Rhabdoviridae.
Giống Lyssavirus gây ảnh hưởng tới hệ thần kinh trung ương.
Đây là một trong những bệnh truyền nhiễm từ động vật sang người.
Hầu hết ca phơi nhiễm bệnh dại đều qua vết cắn hoặc vết liếm của động vật mắc bệnh dại.
Một số trường hợp có thể bị nhiễm virus dại qua đường tiếp xúc như hít phải khí dung.
Ở cả người và động vật, khi đã nhiễm virus dại, kết cục thường là tử vong.
Theo CBS News, trong lịch sử loài người, chỉ một số ít trường hợp người bị bệnh dại sống sót.
Tài liệu của WHO cho thấy.
Một khi các triệu chứng lâm sàng xuất hiện. Người bị bệnh dại có tỷ lệ tử vong là 100.
Ngoài ra, 99,99% ca nhiễm virus dại là do chó cắn.
Virus dại lây nhiễm sau khi động vật mang bệnh cào, cắn vật chủ mới.
Người mắc bệnh dại sẽ bị tổn thương não, dây thần kinh.
Theo Dịch vụ Y tế Quốc gia Mỹ NHS, một khi người mắc xuất hiện triệu chứng.
Gần như khả năng cứu chữa là bằng không.
Theo WebMD, thông thường người bị nhiễm virus bệnh dại sẽ không có triệu chứng.
sau khi động vật mang bệnh cào cắn vật chủ mới dây thần kinh
Các bác sĩ gọi đây là thời kỳ ủ bệnh.
Triệu chứng sẽ xuất hiện khi virus di chuyển qua hệ thống thần kinh trung ương và tấn công não.
Ở giai đoạn tiền triệu chứng, 1 đến 4 ngày, người bệnh có biểu hiện sợ hãi, đau đầu.
Sốt, mệt mỏi, khó chịu, tê và đau tại vết thương nơi virus xâm nhập.
Khi virus đã lan đến hệ thống thần kinh trung ương, bệnh nhân sẽ bước vào giai đoạn.
Viêm não với triệu chứng mất ngủ, sợ ánh sáng, tiếng động, gió nhẹ.
Ngoài ra, người bệnh còn có rối loạn thần kinh thực vật như giãn đồng tử.
Tăng tiết nước bọt, vã mồ hôi, hạ huyết áp, đôi khi xuất tinh tự nhiên.
Bệnh sẽ diễn biến theo hai thể, kiểu hướng thượng, hội chứng Landy và thể cuồng.
Từ khi xuất hiện triệu chứng đến khi hôn mê, suy tim phổi hoặc tử vong.
Thường kéo dài từ 2 đến 6 ngày hoặc lâu hơn, người bệnh qua đời do liệt cơ hô hấp.
Dại là bệnh có thể phòng ngừa bằng vaccine.
Tiêm phòng cho chó là cách tốt nhất để ngăn ngừa bệnh dại ở người.
Giúp giảm tử vong do bệnh dại do truyền từ chó.
Ở người, loại vaccine tương tự được sử dụng để tiêm chủng cho những ca phơi nhiễm.
Hoặc trước khi tiếp xúc bệnh dại.
Những người làm nghề có nguy cơ cao như nhân viên phòng thí nghiệm xử lý bệnh dại sống.
Virus liên quan đến bệnh dại Lyssavirus, kiểm soát dịch bệnh hoang dã.
Thường được tiêm vaccine dự phòng.
Dự phòng sau phơi nhiễm là điều trị ngay lập tức nạn nhân nghi bị động vật.
Có virus dại cắn.
Điều này giúp ngăn chặn sự xâm nhập của virus vào hệ thần kinh trung ương.
Làm giảm nguy cơ tử vong.